Xuất phát từ tấm lòng dành cho các bệnh nhân nghèo, đã hơn chục năm nay, tại chùa Linh Sơn.
Phường Thanh Nhàn có một nhóm thiện nguyện hàng ngày vẫn nấu những bữa cơm từ thiện và phát miễn.
Phí cho bệnh nhân nghèo ở các bệnh viện ca trên địa bàn thành phố. Những suất cơm đó có ý nghĩa.
Thật lớn lao đối với những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại bệnh viện.
Từ 5 giờ sáng, mọi người trong câu lạc bộ đã tập trung ở chùa Linh Sơn.
Cùng nhau làm những công việc thầm lặng nhưng chứa đầy tình yêu thương, nấu những suất cơm từ thiện.
Mỗi người một việc, người nhóm bếp, người nhặt rau, sơ chế đồ ăn. Đã 12 năm nay.
Họ gắn bó với nhau như một gia đình, cùng nhau nấu những suất cơm từ thiện.
Mang yêu thương đến sẻ chia với những bệnh nhân nghèo.
Mỗi người trong nhóm cơm từ thiện chùa Linh Sơn có hoàn cảnh khác nhau.
Nhiều người mặc dù vất vả trăm bề với cuộc sống riêng, nhưng với ngọn lửa của thiện tâm.
Của tình thương dành cho bệnh nhân nghèo, bếp cơm từ thiện vẫn luôn được duy trì và phát triển.
Em là đến là làm từ thiện hết. Coi đi từ 4 rưỡi sáng cho đến làm đến 8 rưỡi, 9 giờ.
Thì xong thì bắt đầu ra.
Đóng gói cơm cho lên xe. Đầu tiên là có mấy chục suất thôi.
Thế xong bây giờ nên dần dần cứ tăng dần tăng dần để theo yêu cầu của bệnh viện.
Nhưng bây giờ thì nên làm 400 suất.
Với những bệnh nhân ung thư đang điều trị, món quà đặc biệt của lòng thiện tâm mà sư thầy.
Và những Phật tử chùa Linh Sơn trao tặng đã làm vơi bớt đi những nỗi đau của bệnh tật.
Và thắp lên hy vọng về ngày mai tươi sáng.
Chùa này là rất là làm nhiều món hợp với cơm của các bệnh nhân.
Là người thì đưa cháo, người thì có đậu thế này thế kia và sữa nữa.
Các nhà bệnh nhân là rất là cảm ơn.
Những suất cơm từ thiện không chỉ mang giá trị vật chất mà còn như một liều thuốc tinh thần đến với những người bệnh.
Đó cũng là sự sẻ chia, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời mang giá trị truyền thống lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái của người Việt Nam.